Do ảnh hưởng của vùng áp thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới phân tích trên, từ chiều và đêm nay 24 tháng 7.
Ở khu vực Đông Bắc Bắc Bộ, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang sẽ có mưa vừa, mưa to kèm gió giật mạnh.
Từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 7, mưa lớn sẽ mở rộng ra toàn bộ khu vực vùng núi và trung du Bắc Bộ.
Trọng tâm mưa to đến rất to trong ngày 25, 26 tháng 7, tập trung ở các tỉnh Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu.
Từ 50 đến 150 mm trên ngày.
Thời tiết khu vực Hà Nội từ đêm nay 24 tháng 7 có mưa, mưa rào, từ ngày 27 tháng 7 có mưa vừa, mưa to và rông.